Và các bạn, mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị, hôm nay cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Thanh Hóa cho biết vừa.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam hai bị can về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại dự án đầu tư xây dựng công trình Hạc Thành Tower, địa chỉ số 3 Phan Chu Trinh, phường Điện Biên, thành phố Thanh Hóa. Hai bị can bị khởi tố gồm Nguyễn Bá Hùng, 58 tuổi, nguyên Phó Giám đốc Sở Tài chính.
Hiện là bí thư huyện ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân huyện Như Xuân.
Ủy viên Ban Kinh tế, Ngân sách Hội đồng Nhân dân tỉnh Thanh Hóa.
Và Văn Xuân Hùng, 63 tuổi, nguyên trưởng phòng quản lý công sản, giá cả thuộc Sở Tài chính.
Hiện nay, cơ quan cảnh sát điều tra đang tiếp tục tiến hành các hoạt động điều tra làm rõ.
Mua bán trái phép chất ma túy, bị cáo Phạm Văn Bắc, trú tại tỉnh Hải Dương.
Đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Định tuyên án 20 năm tù trong phiên xét xử sơ thẩm diễn ra vào chiều qua.
Đồng phạm của Bắc là Nguyễn Phục Phi, trú tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, lãnh án 9 năm tù.
Theo cáo trạng, Bắc và Phi là những đối tượng nghiện ma túy từ các địa phương khác đến Bình Định.
Hình thành đường dây ma túy lớn chuyên cung cấp ma túy cho các điểm karaoke bar trên địa bàn thành phố Quy Nhơn.
Khuya ngày 19 tháng 11 năm 2021, Bắc bị bắt quả tang khi đang mở cốp xe kiểm tra số ma túy chuẩn bị giao.
Qua đấu tranh, cơ quan chức năng tiếp tục khám xét nhà trọ ở đường Huỳnh Xuân Phái.
thành phố Quy Nhơn bắt đồng bọn của Bắc là Phi.
Tại đây, tổ công tác thu giữ 1,65 gam ma túy, 373 viên thuốc lắc, hai khẩu súng và 30 viên đạn trì.
Với hành vi trộm cắp tài sản, bốn đối tượng gồm Chu Quốc Minh.
Nguyễn Thanh Thế, Trần Hoàng Anh Vương và Đoàn Phú Quốc cùng chú tại huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai.
Đã bị công an thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu bắt giữ để điều tra.
Sáng ngày 14 tháng 7, bốn đối tượng chở nhau trên hai xe máy.
Khi tới khu vực đường Ba Cu, phường 4, thành phố Vũng Tàu.
Thì phát hiện một xe máy Honda Vision màu trắng không có người trông giữ.
Thế đã dùng đoàn phá khóa, sau đó điều khiển chiếc xe này cùng đồng bọn tẩu thoát.
Ngoài vụ việc trên, các đối tượng khai nhận đã trộm 3 chiếc xe máy khác trên địa bàn thành phố Vũng Tàu.
Sau đó đem đi bán tại Bình Dương lấy tiền chia nhau tiêu xài.